Nằm trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 255 năm ngày sinh, tưởng niệm 200 năm ngày mất của Đại thi hào Nguyễn Du.
Bảo tàng Báo chí Việt Nam đã giới thiệu đến khán giả một bộ phim tài liệu nghệ thuật mang tên Đại thi hào Nguyễn Du.
Bộ phim khắc họa cuộc đời của ông từ lúc còn nhỏ cho đến khi trưởng thành, làm quan và cho ra đời những tác phẩm thơ nổi tiếng. Bắt tay thực hiện từ đầu năm 2018, dự án phim tài liệu nghệ thuật về Đại thi hào Nguyễn Du được sản xuất theo thể loại tài liệu có yếu tố truyện. Đây là bộ phim tài liệu nghệ thuật đồ.
Bộ phim chia làm 3 phần, phần 1 Gia thế và tuổi thơ.
Phần 2 Phong trần và thơ ca.
Phần 3, Chuyện Kiều và Lan Tỏa.
Sẽ giúp khán giả hiểu thêm về một nhân cách lớn, một tâm hồn lớn đã làm rạng rỡ văn hóa dân tộc Việt Nam.